Trong chuyến thăm chính thức Việt Nam, Thủ tướng Malaysia Mahathir Mohamad đã đến thăm và làm việc tại khu công nghệ cao Hòa Lạc.
Tại sự kiện, Thủ tướng Malaysia đã chia sẻ giá trị về kinh nghiệm chuyển đổi số thành công của Malaysia, đánh giá cao việc Việt Nam đặt mục tiêu chuyển đổi số vì một quốc gia hùng cường, cũng như cam kết thúc đẩy chuyển đổi số cho chính phủ doanh nghiệp tại Việt Nam.
Thủ tướng Mahathir Mohamad cho biết hiện chính phủ Malaysia đang thúc đẩy mạnh mẽ công cuộc chuyển đổi số với bốn trụ cột chính là công nghiệp 4.0, du lịch thông minh, giáo dục thông minh và thành phố an toàn.
Đây được coi là động lực chính để phát triển, hướng tới mục tiêu lọt top 20 nền kinh tế thế giới vào năm 2050.
Lắng nghe lãnh đạo FPT giới thiệu về các sản phẩm, dịch vụ công nghệ số mà tập đoàn này đã và đang nghiên cứu, triển khai cho các khách hàng trên toàn cầu.
Thủ tướng Malaysia đánh giá cao vai trò dẫn dắt công cuộc chuyển đổi số của những tập đoàn công nghệ lớn như FPT.
Tại Malaysia, tập đoàn FPT cũng đã có những hợp đồng quan trọng trong các lĩnh vực như năng lượng, giao thông, bảo hiểm, ứng dụng các công nghệ cốt lõi của cách mạng 4.0 như trí tuệ nhân tạo, điện toán đám mây, tự động hóa quy trình.
Cũng trong sáng hôm nay, Thủ tướng Mahathir Mohamad cũng đã tham gia giao lưu với các sinh viên, cán bộ khu công nghệ cao Hòa Lạc về kinh nghiệm chuyển đổi số của Malaysia, nguồn nhân lực 4.0, tầm quan trọng của công nghệ trí tuệ nhân tạo trong chuyển đổi số.